Hôm nay mùng 4 tháng 9, Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông thành phố, Hội Nhà báo thành phố tổ chức tọa đàm báo chí xuất bản đồng hành cùng thành phố trong đột phá cải cách hành chính.
Tham dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi tọa đàm, các thảo luận tập trung vấn đề báo chí xuất bản với vai trò tuyên truyền cổ vũ công cuộc cải cách hành chính.
Một số nội dung cải cách hành chính đã thực hiện tại các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Giải pháp để làm tốt công tác cải cách hành chính trong thời gian tới.
Cơ quan báo chí xuất bản cũng đã đề xuất giải pháp truyền thông, chia sẻ thảo luận các mô hình, giải pháp, cách làm sáng tạo, hiệu quả.
Nhằm cải cách thủ tục hành chính, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý chính quyền, xây dựng chính quyền thành phố gần dân, tôn trọng nhân dân và vì nhân dân phục vụ.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm của Đảng bộ trong năm 2020.
Cơ quan báo chí thành phố cũng như báo chí trung ương trên địa bàn đã tuyên truyền sâu rộng với nhiều nội dung phong phú về việc thực hiện năm đột phá cải cách hành chính.
Và thực hiện nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Đồng thời lưu ý các phóng viên phải thường xuyên bám sát thực tiễn đời sống xã hội, gắn bó với các bộ phận giải quyết thủ tục hành chính của địa phương, đơn vị.
Để tuyên truyền sâu rộng hơn nữa về công tác cải cách hành chính trên địa bàn.